Vào khoảng 18 h 30 phút ngày hôm qua ngày 30 tháng 8, hai đối tượng ma túy tông cán bộ công an phường.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch y tế trên đường Phan Đình Phùng thuộc tổ 1 phường.
Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã bị bắt giữ.
Theo đó, đối tượng là Trương Tấn Dũng sinh năm 1992, điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 76 MD 1.
Chở theo sau đối tượng Ưng Quang Tuấn sinh năm 1985 lưu thông trên tuyến đường Phan Đình Phùng.
Tông vào cán bộ công an phường Tránh Lộ đang thực hiện tại chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Công an phường Tránh Lộ phối hợp với các tổ tuần tra khống chế nhanh đối tượng.
Và qua kiểm tra phát hiện đối tượng tàng trữ một gói ma túy, qua test nhanh cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.